Tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an thành phố vừa tổ chức cấp thẻ căn cước công dân miễn phí cho các tu sĩ Phật giáo trên địa bàn.
Đây là những trường hợp tu sĩ đã lớn tuổi, neo đơn, bị bệnh thường gặp khó khăn khi đến các cơ quan chức năng để làm căn cước công dân hoặc giấy chứng minh nhân dân quá hạn sử dụng.
Với sự hỗ trợ của các đoàn viên thanh niên, các bước thủ tục làm thẻ căn cước được thực hiện nhanh chóng.
Các vị ở trong công an thành phố cũng như là đoàn thanh niên hỗ trợ một cách rất là nhiệt tình, hướng dẫn một cách rất là chu đáo và tường tận.
Chính vì vậy, cái phương thức này đã rút ngắn được thời gian và làm cho tăng ni gặp có được nhiều cái thuận duyên nhiều hơn là khi đến lẻ tẻ đi đến các cơ quan thành phố, các cơ quan pháp lý nhà nước.
Bữa nay là tất cả các anh em bên đó sắp xếp bên thành phố này, họ mới tổ chức cho một cái đội công tác đi qua đây để mà giúp đỡ cho các hòa thượng.
Đầu tiên là nghĩ các vị lớn tuổi, nhưng mà về sau thì mấy anh cho rộng thêm chút là tất cả các thầy, các ni sư trẻ mà có hộ khẩu thành phố thì cũng được về đây để làm việc chung một lần cho nó tiện hơn mà khỏi phải đi ra tới địa phương.
Đó là cái ý tôi nghĩ là ý tốt.
Trong tháng thanh niên 2019, Đoàn Thanh niên Công an thành phố đã tổ chức 3 lượt cấp căn cước công dân miễn phí dành cho 56 linh mục, tu sĩ, giáo dân công giáo lớn tuổi.
Khuyết tật và tặng quà nhân ngày đoàn viên thanh niên. Tính đến nay đã có hơn 200 tu sĩ được hỗ trợ cấp thẻ căn cước công dân và tư vấn thủ tục hành chính.
Trên cơ sở nắm bắt cái tình hình khó khăn trong cái việc tư vấn các thủ tục hành chính cũng như là rất nhiều trường hợp tại các cái khu vực vùng tôn giáo trên địa bàn phố khó khăn về cái việc tư vấn các cái thủ tục hành chính và căn cước công dân.
Đoàn Thanh niên Công an thành phố đã tổ chức được 4 đợt cấp căn cước công dân. Thì đây là một hoạt động.
Rất nhân văn, ý nghĩa của tuổi trẻ của thành phố nhằm hướng đến thực hiện cái xây dựng các cái công trình phần việc thanh niên gắn với nhiệm vụ chính trị tại đơn vị.
Qua đó đưa hình ảnh đẹp của tuổi trẻ của thành phố đến gần với quần chúng nhân dân thành phố hơn.
Tiếp tục phát huy tinh thần xung kích của tuổi trẻ.
Trong năm 2019, Đoàn Thanh niên Công an thành phố tập trung tổ chức các hoạt động tư vấn thủ tục hành chính, tuyên truyền pháp luật cho thanh niên trên địa bàn thành phố và những hoạt động an sinh xã hội hướng về cơ sở.
Đây cũng là một trong những hoạt động thiết thực của tuổi trẻ Công an thành phố nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.